Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước mới đây đã tiến hành tiêu hủy gần 180 con lợn.
Có tổng trọng lượng gần 10 tấn tại hai xã Tân Lập và Tân Hưng thuộc huyện Đồng Phú vì dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Qua trình báo của 6 hộ dân ở xã Tân Lập và Tân Hưng về việc đàn lợn của gia đình có biểu hiện sốt cao, bỏ ăn và chết bất thường.
Cơ quan chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và thu được kết quả số lợn chết đều dương tính với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Sau khi có kết quả, lực lượng chức năng địa phương đã nhanh chóng tiến hành tiêu hủy số lợn trên với tổng trọng lượng gần 10 tấn.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Riềng đã công bố xã Long Hà đã hết dịch tả lợn châu Phi.
Đây là xã đầu tiên của tỉnh Bình Phước công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 11 trên 11 huyện thị thành phố thuộc địa bàn tỉnh Bình Phước.